Thưa quý vị, Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 hàng năm là ngày lễ kỷ niệm quan trọng có ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Đây là dịp toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta kính cẩn tưởng nhớ và tri ân các bậc cách mạng tiền bối.
Anh hùng liệt sĩ, những người con ưu tú của dân tộc đã dũng cảm chiến đấu, anh dũng hy sinh, biết ơn các thương binh.
Đã cống hiến một phần xương máu của mình trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Cũng như là trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ngày 27 tháng 7 đã đi vào lịch sử đất nước như là một dấu ấn nhắc nhở mọi người về truyền thống uống nước.
Nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa của dân tộc Việt Nam.
Nhân dịp này, rất nhiều hoạt động thiết thực ý nghĩa đã được thực hiện, góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân.
Tri ân, chia sẻ động viên đối với người có công, gia đình chính sách.
Và tại tỉnh Hà Nam vào chiều tối qua, đoàn đại biểu Công an tỉnh Hà Nam đã tổ chức lễ dâng hoa dâng hương.
Tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đền thờ các anh hùng liệt sĩ, đền thờ 10 cô gái Lam Hạ.
Và nhà thờ tưởng niệm đồng chí Lương Khánh Thiện tại phường Lam Hạ, thành phố Phủ Lý.
Trong không khí trang nghiêm xúc động, đoàn đã thành kính dâng hương dâng hoa tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Với sự nghiệp cách mạng của toàn Đảng, toàn dân tộc và các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu hy sinh.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Với lòng thành kính biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh và các anh hùng liệt sĩ.
Đảng ủy lãnh đạo Công an tỉnh Hà Nam cùng toàn thể cán bộ chiến sĩ nguyện mãi khắc ghi lời dạy của Bác.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước, kính trọng lễ phép với nhân dân.
Thi đua học tập rèn luyện nâng cao bản lĩnh chính trị, chuyên môn nghiệp vụ và đạo đức cách mạng.
Vượt qua mọi khó khăn thử thách, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm Ban Thanh niên Công an Nhân dân, Ban Phụ nữ Công an Nhân dân.
Ban Công đoàn Công an Nhân dân phối hợp với Công an tỉnh Đắk Lắk và các tổ chức quần chúng công an.
Tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông, Gia Lai, Con Tum, Bình Phước, Lâm Đồng vừa tổ chức đến thăm.
Tri ân các gia đình thương binh liệt sĩ trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đoàn đã đến thăm gia đình các liệt sĩ gồm Thiếu tá Hoàng Trung, Đại úy Nguyễn Đăng Nhân.
Cán bộ công an xã Ea Cơ Tu, Thiếu tá Trần Quốc Thắng, Đại úy Hà Tuấn Anh, cán bộ công an xã Ea Tiêu.
Đồng chí Nguyễn Văn Kiên, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân xã Ea Cơ Tu.
Và đồng chí Nguyễn Văn Dũng, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu.
Đây là 6 liệt sĩ đã hy sinh trong vụ khủng bố vào rạng sáng ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Tại các gia đình, đoàn đã dâng hương dâng hoa tưởng nhớ các đồng chí cán bộ công an và cán bộ xã đã hy sinh.
trao tặng quà cho các gia đình
Gia đình. Đoàn cũng gửi lời chia buồn sâu sắc với những đau thương mất mát to lớn của thân nhân gia đình.
Đồng thời bày tỏ mong muốn thân nhân các liệt sĩ cố gắng vượt qua nỗi đau mất mát to lớn này, sớm ổn định lại cuộc sống.
Cũng trong dịp này, đoàn đã đến thăm hỏi và động viên tặng quà hai cán bộ công an xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh bị thương.